Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã bùng phát dịch tả lợn châu Phi trở lại.
Như vậy, sau gần 4 tháng dịch được khống chế, thì lần tái phát này có những diễn biến phức tạp hơn.
Bởi phần lớn môi trường chăn nuôi đã bị ô nhiễm nặng nề sau lũ.
Nguy cơ lây lan và bùng phát dịch bệnh trên diện rộng là rất lớn.
Nếu như không có những biện pháp dập dịch kịp thời.
Từ một hộ chăn nuôi ở xã Quang Lộc, huyện Can Lộc bị dịch tả lợn châu Phi.
Đến nay dịch bệnh đã bùng phát tại 14 xã thuộc 6 huyện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Ngành thú y đã buộc phải tiêu hủy 223 con lợn.
và tiến hành tổng tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi trên địa bàn toàn tỉnh. Bật cái chế độ là phòng chống dịch ở lên mức độ cao nhất và đã tổ chức triển khai đồng bộ các cái công tác phòng chống dịch.
Nguyên nhân dẫn đến dịch tả lợn châu Phi bùng phát trên diện rộng.
Là do môi trường chăn nuôi sau lũ bị ô nhiễm nặng nề.
Việc trôn lấp các con lợn chết khi gặp nước lũ.
Đã lây lan và bùng phát mầm bệnh trên diện rộng.
Bên cạnh đó, một số địa phương đã chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh sau lũ. Trước mắt là kiện toàn cái ban phòng chống dịch tả lợn Châu Phi. Thứ hai là tổ chức vệ sinh tiêu độc khử trùng vùng lũ theo cái số lượng hóa chất mà đã được Bộ và Trung ương là hỗ trợ cho tỉnh. Thứ ba là tổ chức tiêu hủy đúng quy trình.
Công tác khống chế dập dịch tả lợn châu Phi vẫn đang được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh gấp rút triển khai.
Bên cạnh việc phun trừ, tiêu độc khử trùng bằng hóa chất.
Ngành chuyên môn cũng khuyến cáo người dân ở các vùng dịch không nên tái đàn trong thời điểm này.